Thưa quý vị, nắng nóng không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Mà còn khiến cho hệ thống điện luôn trong tình trạng báo động do quá tải.
Nhất là ở các khung giờ cao điểm vào trưa và tối khi nhu cầu sử dụng điện đặc biệt tăng cao.
Và để hạn chế tối đa các sự cố về điện thì người dân, cơ quan, các đơn vị.
Cần sử dụng điện hợp lý, tiết kiệm, không sử dụng quá nhiều thiết bị điện công suất lớn cùng một lúc.
Và để điều hòa trên 27 độ C.
Thống kê trong đợt nắng nóng cao điểm đầu tháng 6 vừa qua, sản lượng điện tiêu thụ ngày cao điểm nhất.
Ở thủ đô Hà Nội là hơn 96 triệu kW, con số này của cả nước là hơn 880 triệu kW.
Vượt hơn 25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nắng nóng gay gắt làm các thiết bị trên toàn bộ lưới điện liên tục vận hành đầy tải.
Thậm chí quá tải ở một số thời điểm, dẫn đến nguy cơ xảy ra các sự cố đe dọa an toàn hệ thống.
lưới điện quốc gia.